Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa trong 1 đến 2 ngày tới, đêm và sáng trời lạnh.
Với mức nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Sau đó từ đêm ngày 22, không khí lạnh có khả năng được tăng cường.
Kết hợp với vùng hội tụ gió trên cao thì mưa rông sẽ tăng lên.
Cùng với đó, nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi, đêm và sáng trời lạnh.
Có sương mù nhẹ giải rác với nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 28 ba mươi một độ.
Sau đó từ đêm ngày 22, khi tác động của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Do mưa tăng nên nền nhiệt sẽ giảm nhẹ 1 hai độ.
Lui xuống Trung Bộ, thời đoạn 3 ngày tới được dự báo là sẽ liên tục có mưa rào và dông.
Do rãnh mây rông phía Nam có xu hướng là nâng trục lên phía Bắc.
Mưa lớn sẽ tập trung tại các tỉnh.
Từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Sau đó từ ngày 23 thì mưa có xu hướng giảm dần.
Do mưa lớn rồn rập nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực cũng không cao.
Giao động trong khoảng từ 22 đến 30 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu tác động của rãnh mây rông.
Nên 3 ngày tới cũng có mưa rông.
Tại phần phía bắc khu vực có nơi có mưa to đến rất to.
Đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra khi mưa lớn rồn rập.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không cao.
Giao động trong khoảng từ 21 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên cũng sẽ có mưa rông bất chợt trong ngày.
Tuy nhiên cường độ mưa khá hơn, sẽ tập trung xuất hiện về chiều tối.
với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Từ ngày 22, mưa có xu hướng giảm hơn về diện.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ thì mức nhiệt trên khu vực.
Giao động trong khoảng từ 17 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới cũng có mưa rông mạnh trên diện rộng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, do có mưa nhiều nên mức nhiệt trên khu vực.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 32 độ.